Chiều tối mùng 8 tháng 7 theo giờ địa phương, tức đêm mùng 8 tháng 7 theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao nhà nước Việt Nam.
Đã đến thủ đô Amsterdam, bắt đầu chuyến thăm Hà Lan theo lời mời của Thủ tướng Vương quốc Hà Lan Mark Rutte.
Chuyến thăm của Thủ tướng tới Vương quốc Hà Lan diễn ra trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Hà Lan phát triển toàn diện.
Đây là điển hình của mối quan hệ năng động, hiệu quả giữa Việt Nam với một nước châu Âu.
Những năm qua, Hà Lan coi Việt Nam là đối tác ưu tiên với nhiều chính sách thúc đẩy hợp tác.
Hai bên thường xuyên trao đổi các đoàn cấp cao, quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước phát triển tốt đẹp.
Trên tất cả các lĩnh vực ngày càng đi vào chiều sâu.
Hai bên đã xác định năm lĩnh vực hợp tác ưu tiên là thích ứng với biến đổi khí hậu.
Quản lý nước, nông nghiệp, năng lượng, kinh tế biển và dịch vụ vận tải logistics.
Theo chương trình, dự kiến trong thời gian thăm Hà Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có cuộc gặp Thủ tướng Hà Lan.
Hai nhà lãnh đạo sẽ cùng chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa chính phủ và doanh nghiệp hai nước.
Thủ tướng cũng sẽ gặp gỡ lãnh đạo Nghị viện Hà Lan, gặp gỡ một số quan chức chính phủ và địa phương của Hà Lan.
Thủ tướng cũng sẽ có các cuộc gặp với lãnh đạo Tòa Công lý Quốc tế và Tòa trọng tài quốc tế.
Tham dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Hà Lan, gặp mặt và đối thoại bàn tròn với một số doanh nghiệp, nhà đầu tư lớn của Hà Lan.